Bulgari đã ký thỏa thuận dài hạn để tiếp cận mạng lưới trung chuyển khí đốt tự nhiên hóa lỏng của Thổ Nhĩ Kỳ.
Đây là một động thái giúp Bulgaria đảm bảo nguồn cung thay thế sau khi Nga cắt nguồn cung khí đốt từ tháng 4 năm ngoái.
Thỏa thuận mới sẽ cho phép Bulgaria sử dụng mạng lưới của Thổ Nhĩ Kỳ Botas để vận chuyển khí đốt.
Bộ Năng lượng Bulgaria nhấn mạnh nhờ có thỏa thuận.
Sofia có thể đảm bảo khả năng mua khí đốt từ tất cả các nhà sản xuất quốc tế và quá cảnh mặt hàng này tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong khi đó, phía Thổ Nhĩ Kỳ nêu rõ, thỏa thuận có ý nghĩa rất quan trọng trong việc tăng cường an ninh cho hoạt động vận chuyển ở khu vực Ban Căng.
Ngoài ra, thỏa thuận kéo dài 13 năm sẽ cho phép Bulgaria vận chuyển tới 1,5 tỷ mét khối khí đốt mỗi năm.
Từ nhiều thập niên qua, Bulgaria gần như hoàn toàn phụ thuộc vào Nga để đáp ứng nhu cầu khoảng 3 tỷ mét khối khí đốt mỗi năm.
Tuy nhiên, Moscow đã đình chỉ việc cung cấp khí đốt cho Bulgaria vào tháng 4 sau khi Sofia từ chối thanh toán bằng đồng rúp.